Xin kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ra quyết định ngày 11 tháng 12 tới đây.
Sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Liên quan đến vụ án công ty Nhật Cường thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Bốn bị cáo trong vụ án này gồm Nguyễn Đức Trung sinh năm 1964.
Cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
phạm quang dũng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Cựu cán bộ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an.
nguyễn hoàng trung sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Cựu cán bộ công an tp Hà Nội.
Biệt phái công tác tại phòng thư ký biên tập, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
nguyễn anh ngọc sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
1974, cựu phó trưởng công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Biệt phái công tác và giữ chức vụ.
Phó trưởng phòng thư ký biên tập Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Hội đồng xét xử gồm 3 người, gồm một thẩm phán, hai hội thẩm nhân dân, hai kiểm sát viên.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội tham gia giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Vụ án được xét xử kín.
Vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân huyện Khánh Sơn của tỉnh Khánh Hòa.
Nhận được tin báo của người dân địa phương về việc một đoàn khách du lịch.
Bị mất liên lạc khi leo núi Tà Giang, xã Thành Sơn.
Cụ thể, đoàn khách này cùng 7 người dân địa phương dẫn đường.
Xuất phát từ sáng ngày 27 tháng 11 leo núi khám phá đỉnh Tà Giang.
Sau đó băng rừng qua huyện Khánh Vĩnh.
Đến sáng ngày 30 tháng 11 kết thúc hành trình du lịch.
Nhưng nhóm khách này vẫn chưa về đến nơi và không liên lạc được.
Do địa hình núi cao không có sóng điện thoại.
Thông tin sơ bộ thì đoàn khách đã được người dân địa phương.
Đưa vào một trại chăn bò để trú ẩn.
Tuy nhiên, lương thực mang đi chỉ đủ dùng từ 1 đến 2 ngày.
Nên Ủy ban nhân dân huyện Khánh Sơn đã cử lực lượng băng rừng để tiếp tế.
Hiện nay khu vực rừng núi của tỉnh Khánh Hòa đang có mưa lớn.
Mực nước các sông suối dâng cao, nguy cơ xảy ra lũ ống lũ quét.
Sạt lở đất gây nguy hiểm cho những người đi rừng.
Vì thế quá trình tiếp cận các du khách của lực lượng chức năng.
Gặp nhiều khó khăn.
Mưa lớn kéo dài suốt nhiều ngày qua khiến một số nơi của tỉnh Đắk Lắk.
Bị ảnh hưởng nghiêm trọng, trong đó thì chính quyền xã Hòa Phong.
Huyện Crong Bông đã phải di rời khẩn cấp hàng chục hộ dân.
Ra khỏi vùng bị sạt lở. Ngoài ra, hàng trăm hecta hoa màu.
Trên địa bàn huyện cũng đã bị ngập úng.
Mưa lớn kéo dài suốt nhiều ngày đã khiến 15 nhà dân khu vực thôn 2.
Xã Hòa Phong, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk bị sạt lở.
Trong đó có 3 nhà bị vùi lấp hư hỏng hoàn toàn.
Mặc dù chính quyền địa phương và người dân đã cảnh giác.
Chủ động di rời từ sớm nên không gây thiệt hại về người.
Nhưng hầu hết nhà cửa, tài sản và toàn bộ cây trồng vật nuôi.
Bị vùi lấp, hàng trăm người dân phải đối mặt với tình cảnh không nhà.
Chính quyền địa phương cũng đã hỗ trợ cho ba nhà bị thiệt hại.
Hoàn toàn số tiền 20 triệu đồng một nhà.
Quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
về một bộ phim của bình tân tp hcm
Về một bệnh nhân dương tính với virus SARS CoV 2.
Tại huyện Hóc Môn và các trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân này.
Không đeo khẩu trang. Cụ thể, sáng ngày 23 tháng 11.
Thì bệnh nhân có đến quán cà phê Thanh Vi.
Tại địa chỉ 198 đường số 8, phường Bình Hưng Hòa.
Và trực tiếp nói chuyện với vợ chồng chủ quán.
Ngày 27 tháng 11 thì bệnh nhân tới Bách Hóa Xanh.
Tại địa chỉ 172 đường số 8, phường Bình Hưng Hòa.
Có tiếp xúc nói chuyện với hai thu ngân và một bảo vệ.
Theo báo cáo thì có 13 trường hợp tại quận Tân Bình, tp Hcm.
Đã tiếp xúc với bệnh nhân này, trong đó thì có 5 trường hợp.
Tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân gọi là F1 không đeo khẩu trang.
8 trường hợp F2. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm.
Theo dõi của quý vị và các bạn.